Đảng ủy Văn phòng Chính phủ tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng, huân chương, bằng khen cho các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự buổi lễ, cùng dự có nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, các Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình, Phạm Bình Minh, Vương Đình Huệ, Vũ Đức Đam.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huy hiệu 80 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Văn Trân, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Trao huy hiệu 50 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Huy hiệu 50 năm, 45 năm và 30 năm tuổi Đảng tặng các đồng chí Trần Quốc Toản, Đoàn Mạnh Giao và Vũ Văn Ninh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng trao huân chương độc lập hạng nhất cho đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhân dịp này, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và 8 đồng chí khác thuộc Đảng bộ Văn phòng Chính phủ.
Đã vinh dự được trao tặng bằng khen của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương cho các đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ 5 năm liền, từ năm 2012 đến năm hai nghìn.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chúc mừng các đồng chí được trao tặng huy hiệu Đảng.
Và bày tỏ vinh dự được trao tặng huy hiệu Đảng cho các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, sự nghiệp cách mạng của chúng ta có được ngày hôm nay là do sự hy sinh to lớn của các đồng chí tiền nhiệm.
Trước. Chúng ta đi sau luôn biết ơn các thế hệ đi trước để bảo vệ và xây dựng đất nước.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận những thành tích và công lao to lớn của các đồng chí được nhận huy hiệu Đảng trong ngày hôm nay.
Thủ tướng cũng bày tỏ lòng biết ơn đặc biệt đối với đồng chí Nguyễn Văn Trân.
Cán bộ lão thành cách mạng từng giữ nhiều vị trí quan trọng, thành tích to lớn của các đồng chí đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận.
Thủ tướng kính chúc đồng chí Nguyễn Văn Trân dồi dào sức khỏe, tiếp tục có đóng góp cho đất nước.
thủ tướng kính chúc đồng chí nguyễn văn trân dào sức khỏe tiếp tục có đóng góp cho đất nước